Ngay sau khi có kết quả ba trường hợp là người dân trên địa bàn của huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Dương tính với Covid-19 liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn, tp hcm.
Trong ngày 27 tháng 6, các lực lượng chức năng trên địa bàn đã tái kích các hoạt động.
Và phương án phòng chống dịch với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã thành lập tạm thời 15 chốt kiểm dịch.
Tại bốn địa điểm thực hiện cách ly tạm thời là nơi ở của các bệnh nhân.
Tại các xã Gia Tân 1, Gia Tân 2 và Gia Tân 3 với bán kính 300 m.
Theo báo cáo mới nhất, đã có 70 trường hợp F1 của các ca F.
Hiện các F1 này đang được cách ly tại nơi phong tỏa.
Ngay trong ngày 27 tháng 6, tất cả các F1 đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Đồng Nai lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Hiện các ngành chức năng đang tích cực tuyên truyền để các tiểu thương sinh sống.
Trên địa bàn huyện có buôn bán tại chợ đầu mối Hóc Môn.
Và các khu vực khác tại tp hcm tự giác khai báo y tế.
để phòng chống dịch Covid-19.
Ban chỉ đạo của huyện đã chỉ đạo các xã, thị trấn.
Nhất là các xã có các cái trường hợp dương tính là thực hiện cái việc là truy vết.
Các cái F1, F2, F3 có liên quan đến các trường hợp F0.
Đưa các trường hợp F0 vào các cơ sở điều trị.
Các trường hợp F1 thì vào cách ly tập trung và truy vết các trường hợp.
F2, F3 và tiếp tục là truy vết các cái trường hợp F1 còn lại, đưa cái cơ sở 2 cách ly.
Tập trung tại trường Đại học Công nghệ Miền Đông 100 giường đi vào hoạt động.
Ngay từ sáng ngày 27.
Sau khi triển khai các khu vực cách ly tại các địa điểm có các ca f.
Người dân sinh sống tại các khu vực này đang nghiêm túc chấp hành.
Các quy định mà các ngành chức năng đưa ra.
Người dân cũng ý thức trong việc thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Chuẩn bị tinh thần sống chung với dịch, không hoang mang lo lắng.
Chúng tôi cũng chuẩn bị tư thế trong gia đình để bảo vệ lấy gia đình.
Mà bớt sự ra vào rồi cũng luôn luôn ở trong khu vực của mình.
Trong nhà mình để mà bảo quản lấy, tránh khỏi những cái sự lây lan ra cho gia đình.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cùng lãnh đạo huyện Thống Nhất.
Đã có buổi kiểm tra khu cách ly tập trung tại các trường đại học công nghệ miền Đông.
Hiện tại khu cách ly tập trung này đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Đồ dùng cá nhân, sẵn sàng tiếp nhận 100 trường hợp cách ly tại huyện Thống Nhất.
Qua kiểm tra thực tế tại khu cách ly, Phó Giám đốc Sở Y tế lưu ý huyện Thống Nhất.
Cần bổ sung thêm việc phân luồng khi tiếp nhận người đến cách ly.
Xây dựng bán nội quy trong phòng cách ly.
Không để người cách ly tự ý di chuyển từ khu vực này sang khu vực khác.